Thông tin về việc tỉnh Bến Tre có huyện đầu tiên đạt chuẩn nông thôn mới.
Cụ thể là vào ngày hôm qua thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre vừa tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Chợ Lách đạt chuẩn nông thôn mới.
Sau 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới thì đến nay.
Huyện Chợ Lách đã hoàn thành 9 trên 9 tiêu chí huyện nông thôn mới theo quy định của Thủ tướng Chính phủ.
Có 10 trên 10 xã được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và thị trấn Chợ Lách hoàn thành 5 trên 5 tiêu chuẩn văn minh đô thị theo quy định của tỉnh Bến Tre.
Giá trị sản xuất của huyện tăng bình quân hơn 10% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 52 triệu đồng một năm, tăng hơn 3 lần so với năm 2009.
Và tổng vốn đầu tư xây dựng nông thôn mới là hơn 2.200 tỷ đồng.